Trong những ngày vừa qua, một số vườn cây của các hộ dân khu vực giáp ranh với nhà máy xử lý chất thải rắn Lâm Đồng.
Đã bị rác thải từ trên đồi tràn xuống, gây ách tắc dòng chảy và ảnh hưởng đến cây trồng.
Lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành kiểm tra hiện trạng khu vực sạt lở.
Tại hiện trường, lượng rác khoảng 50 tấn từ trên đồi cao bị sạt xuống che lấp hoàn toàn dòng chảy phía dưới thung lũng.
Đại diện nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt cho biết đây là lượng rác cũ khoảng 40.000 tấn đã chôn lấp chưa đúng quy trình từ những năm trước.
Nay đơn vị đào lên để xử lý theo quy trình thì xảy ra sự cố sạt lở.
Hiện nhà máy đã tiến hành giăng lưới thép để khắc phục tạm thời, chờ đến khi thời tiết thuận lợi thì khắc phục dứt điểm.
Công ty cũng sẽ làm việc với người dân, chính quyền địa phương, ra soát, bồi thường thiệt hại.
Được biết hiện nay nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt mỗi ngày xử lý khoảng 250 tấn rác.
Đây là nơi duy nhất xử lý rác thải cho thành phố Đà Lạt và một phần của huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.